Tại nhiều địa phương hiện nay, tình trạng xe quá tải trên các tuyến đê vẫn còn tồn tại.
Nguyên nhân chủ yếu là do các địa phương cấp phép thành lập các bãi tập kết nguyên vật liệu bên ngoài đê.
Vận chuyển bằng xe có tải trọng lớn chạy dọc trên các tuyến đê khiến giao thông bị ảnh hưởng, đê bị sạt lở.
Vì vậy nếu không có những điều chỉnh về tập kết vật liệu.
Thì việc ngăn chặn các xe quá tải chạy trên đê vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên. Những chuyến xe tải 3 chân, 4 chân qua lại tấp nập. Xe vơi thì tổng trọng lượng gần 30 tấn, xe đầy thì 35 đến 40 tấn. Chỉ tính riêng tải trọng không hàng của những chiếc xe tải loại này cũng đã trên 12 tấn. Trong khi đó, tuyến đê dọc bờ sông Luộc, đoạn đi qua huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Với tải trọng cho phép tối đa là 10 tấn. Nắng thì bụi, mà xe toàn xe quá tải, toàn xe bốn chân, chạy chở toàn.
Chó đêm chạy ầm ầm không biết. Toàn xe ba bốn chân chạy rầm rập suốt ngày đêm, coi như là làm hư tổn đê điều và các coi như là công trình giao thông và ảnh hưởng để đất đá rơi. Chúng tôi khẳng định là cái việc có quá tải không quá tải thì nó khó, chúng tôi khó đánh giá.
Thế còn về trách nhiệm của địa phương thì chúng tôi đã làm với hết khả năng trách nhiệm của mình.
Là tuyên truyền vận động rồi ký cam kết để không bốc quá tải lên xe.
Xe quá tải chạy trên đê không phải là việc lén lút hay dễ lẩn tránh.
Trung bình mỗi ngày có vài trăm lượt xe ben chở vật liệu chạy trên tuyến đê này.
Tuy nhiên, theo thống kê của đội cảnh sát giao thông.
Huyện Tiên Lữ, từ đầu năm 2018 đến nay.
Đơn vị này đã xử lý 11 trường hợp vi phạm về quá khổ quá tải trên địa bàn huyện.
Nhưng trong đó chỉ có một trường hợp liên quan đến xe chở vật liệu quá tải trên tuyến đê sông Luộc.
Trên tuyến đê thì đúng là.
Thực tế là vẫn còn phương tiện xe quá tải vẫn xảy ra.
Nhưng mà đó là những cái xe mà trong những giờ nghỉ.
Hoặc là những cái việc mà trốn tránh đối với lực lượng chức năng.
Còn những cái mà để mà xử lý thì trên tuyến đường thì đương nhiên là lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Tiên Lữ vẫn tiến hành kiểm tra và phát hiện xử lý.
Ngay khi thấy sự xuất hiện của nhóm phóng viên.
Các xe quá tải lập tức dừng hoạt động và chỉ đỗ trong bãi tập kết.
Theo tìm hiểu, các bãi tập kết vật liệu trên khu vực.
Tuyến đê này đã bị yêu cầu tạm dừng hoạt động và phải di rời từ tháng 7 năm 2000.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Chỉ có hai bến bãi thuộc xã Hải Triều đang trong quá trình chờ cấp giấy phép mới.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã phối hợp với hạt quản lý đê.
Đã ban hành quyết định đình chỉ, tạm đình chỉ tất cả các bến bãi trong cái việc kinh doanh.
Cũng như là nghiêm cấm cái việc nhập vật liệu đầu vào từ các cái tàu thuyền.
Neo đậu khu vực dọc tuyến đê, đặc biệt là khu vực cầu Triều Dương.
Ủy ban huyện cũng đã chỉ đạo công an huyện sẽ kiên quyết xử lý tất cả các trường hợp xe quá khổ quá tải chạy trên đê.
Đặc biệt là theo kế hoạch của huyện thì từ ngày 15 tháng 5 thì chúng tôi triển khai công tác tuần tra.
Tất cả những cái hiện tượng vi phạm sẽ được xử lý.
Chậm chấp hành yêu cầu di rời, các bến bãi này còn tiếp tay cho hoạt động của xe quá tải.
Trong khi đó, theo yêu cầu hoạt động, các chủ bến bãi đều phải ký.
Cam kết không cho xe chở quá tải ra khỏi.
Điều này cho thấy những cam kết kia chỉ là hình thức.
Để xử lý triệt đề vấn đề này, không chỉ là việc xử phạt các xe quá tải trên tuyến đê.
Mà phải ngăn chặn ngay từ khâu đầu tiên là tại các bến tập kết vật liệu.